Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ công bố và đón nhận quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận huyện Nghĩa Hành đạt chuẩn nông thôn mới hai nghìn mười tám.
Đây là huyện đầu tiên của tỉnh Quảng Ngãi đạt chuẩn nông thôn mới.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ngãi Lê Viết Chữ đã trao bằng công nhận huyện Nghĩa Hành.
Đạt chuẩn nông thôn mới năm 2018 cho Đảng bộ và nhân dân huyện Nghĩa Hành.
Sau 7 năm triển khai chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Huyện Nghĩa Hành đã huy động gần 1.000 tỷ đồng đầu tư.
Nhờ đó thu nhập bình quân đầu người toàn huyện Nghĩa Hành đạt 37,2 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo còn dưới 4,32%, đời sống vật chất tinh thần của người dân được cải thiện đáng kể.
Đến nay, 11 trên 11 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Trên 9 tiêu chí về huyện nông thôn mới, Nghĩa Hành đều đã đạt.